Chữa trị. Trong bối cảnh tình hình tội phạm và tệ nạn ma túy trong khu vực diễn biến phức tạp, các đối tượng buôn bán ma túy mong muốn biến Việt Nam thành trung tâm vận chuyển và trung chuyển ma túy, thì Việt Nam vẫn nỗ lực trong phòng chống buôn bán ma túy. Đây là một trong những thành công của cả hệ thống chính trị trong thời gian qua.
Tuy nhiên, tình hình ma túy thẩm lậu vào trong nước và vận chuyển ra nước ngoài còn nhiều, chưa được ngăn chặn triệt để, bên cạnh đó còn có tình trạng sản xuất ma túy ngay tại Hà Nội.
các dạng ma túy mới nhất là ma túy tổng hợp
Hiện toàn quốc có hơn 210.000 người nghiện ma túy, tăng hơn 10.000 người so với năm 2009.
Công tác cai nghiện điều trị methadone về cơ bản đã có hướng dẫn đầy đủ. Các dạng ma túy mới, nhất là ma túy tổng hợp.
Thế nhưng lại xảy ra tình trạng các đối tượng lợi dụng sơ hở trong công tác quản lý, điều trị nghiện các chất dạng thuốc phiện bằng methadone để mua.
Trái phép methadone. Chúng tôi đề nghị tập trung hoàn thiện theo hướng công tác phòng chống ma túy, cai nghiện ma túy phải đổi mới, hướng mạnh về cơ sở, cộng đồng để huy động nguồn lực xã hội phục vụ xã hội.
Thể chế mà chúng ta định hướng phải là phòng chống ma túy là của toàn dân, coi nghiện ma túy là bệnh cần được chữa trị.
Tôi đề nghị các đồng chí nghiên cứu chỉ thị 21 của Bộ Chính trị, nghị quyết Quốc hội số 77, nghị quyết của Chính phủ 98 để đề cao trách nhiệm, nhất là người đứng đầu trong triển khai thực hiện.
Thủ tướng yêu cầu trong ngân sách năm 2017 cần phải dành tiền cho cai nghiện ma túy.
Người đứng đầu địa phương sẽ phải chịu trách nhiệm nếu để địa phương mình có tội phạm và người nghiện ma túy gia tăng.
Cần phải thực hiện ba mục tiêu: giảm cung, giảm cầu, giảm tác hại để đẩy lùi.

Các lực lượng công an, biên phòng, quản lý thị trường phải tăng cường tấn công trấn áp tội phạm ma túy trong vận chuyển, mua bán, tiêu thụ ma túy ở Việt Nam.
Thủ tướng cũng yêu cầu Bộ Tư pháp và Tòa án Nhân dân các cấp phải xét xử nghiêm những đối tượng cầm đầu.
Bộ Y tế phải kiểm soát các chất ma túy và tiền chất ma túy thâm nhập Việt Nam, đồng thời nghiên cứu các phương pháp điều trị những rối loạn tâm thần do sử dụng ma túy tổng hợp.
Bộ Công an và Bộ Y tế cần tiếp tục tăng cường điều trị methadone trong cộng đồng, trong trại giam.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội mở rộng cai nghiện tại cộng đồng bằng các loại thuốc của Việt Nam đã sản xuất được và đã được cấp phép như thuốc Cdmax.
Nhân dịp lễ Giáng sinh năm 2016, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã đến thăm và chúc mừng đồng bào Công giáo tại các tỉnh Thanh Hóa, Ninh Bình và Thái Bình.
Trong không khí ấm áp của lễ Giáng sinh.
Và chào đón năm mới, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Nguyễn Thiện Nhân gửi lời chúc mừng mùa Giáng sinh vui vẻ, an lành và hạnh phúc tới các chức sắc và đồng bào Công giáo cả nước.
Với sự quan tâm và tạo điều kiện của Đảng, Nhà nước và Mặt trận Tổ quốc Việt Nam trong thời gian qua, các chức sắc và đồng bào Công giáo luôn đoàn kết, giúp nhau phát triển kinh tế, tích cực tham gia xây dựng nông thôn mới, đô thị văn minh.
Chủ tịch Nguyễn Thiện Nhân vui mừng trước sự phát triển về kinh tế xã hội cũng như đời sống của bà con giáo dân ngày càng được nâng cao, trân trọng những đóng góp của đồng bào Công giáo đối với sự phát triển kinh tế xã hội ở mỗi địa phương.
Chủ tịch Nguyễn Thiện Nhân khẳng định, đồng bào Công giáo ngày càng tham gia tích cực vào phát triển y tế, giáo dục, các hoạt động từ thiện xã hội và bảo vệ môi trường, ứng phó với biến đổi khí hậu.
Chủ tịch Nguyễn Thiện Nhân mong muốn trong thời gian qua, tới sự phối hợp giữa Mặt trận Tổ quốc Việt Nam các cấp và chức sắc Công giáo ngày càng chặt chẽ, mang lại hiệu quả thiết thực.
Với phương châm sống tốt đời đẹp đạo, người Công giáo tốt là người công dân tốt, góp phần xây dựng khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Nhân dịp này, Chủ tịch Nguyễn Thiện Nhân đã thăm cơ sở từ thiện của dòng Mến Thánh Giá Phát Diệm, tỉnh Ninh Bình, đang nuôi dạy 450 trẻ từ 1 đến 3 tuổi.
Những sắc màu lung linh, không khí rộn ràng của mùa Noel đã thu hút được sự thích thú của nhiều người dân.
Hòa trong không khí của mùa Giáng sinh, năm nay tại các cửa hàng bán đồ lưu niệm tấp nập kẻ bán người mua, ai cũng muốn chọn cho mình những đồ lưu niệm được ưa thích nhất như cây thông và các đồ trưng bày trong ngày lễ Noel. Tình hình.
Năm nay là nói chung là bán rất tốt, khách rất là đông, nói chung là hơn cái mọi năm á. Hàng hóa thì nói chung là cũng phong phú.
Mùa Noel năm nay tại khu vực đường hoa Đồng Khởi, phố đi bộ Nguyễn Huệ, nhà thờ Đức Bà, vườn hoa Thống Nhất đã được trang trí công phu, đường hoa lộng lẫy, trong đó chợ đêm Bến Thành, phố đi bộ Nguyễn Huệ là điểm đến hấp dẫn nhất trong mùa Giáng sinh năm nay.
Hôm nay tôi đi sắm.
Đồ Noel và trang trí năm mới. Tôi thấy đường phố là năm nay rất là sạch sẽ, gọn gàng và nhiều hàng quán rất là đẹp.
Tôi thấy năm nay là thành phố càng ngày càng phát triển, đẹp hơn và không khí rất là rộn ràng trong mùa Giáng sinh.
Cũng nhân dịp năm mới, xin chúc thành phố mình càng ngày càng phát triển và đẹp hơn, mọi năm là ngày ngày cũng đẹp.
Cùng với những khu vực trung tâm, lễ đón Giáng sinh tại những nhà hàng, quán ăn hấp dẫn trên đường Nam Kỳ Khởi Nghĩa.
Tôn Đức Thắng, Hải Thượng Lãn Ông.
Cũng đã được diễn ra hết sức nhộn nhịp để chào đón một mùa Noel kỳ thú và hấp dẫn.
Thì hôm nay em đi xuống chợ lớn để sắm đồ Noel thì em thấy cái không khí ở đây rất là rộn ràng.
Từ Chợ Lớn cho tới các trung tâm quận nhất thì các trung tâm trang trí lễ hội rất là đẹp và ấm cúng.
Em thấy các thành phố mình chuẩn bị ngày càng đẹp và phát triển hơn.
Em cầu mong cho thành phố mình mỗi ngày.
Càng ngày càng phát triển và càng ngày càng làm thành phố đẹp hơn.
Trong mùa Giáng sinh thêm ý nghĩa, các cửa hàng siêu thị đã tổ chức nhiều đợt bán hàng khuyến mãi.
Giá rẻ, trong đó nhiều mặt hàng Noel do Việt Nam sản xuất được mọi người yêu thích.
Chương trình Giáng sinh ấm áp đã được các siêu thị và các cửa hàng giới thiệu.
Với hơn 1.000 sản phẩm như cây thông, trái trâu, dây kim tuyến, búp bê ông già Noel.
Quần áo mũ ông già Noel, chuông, thiệp đã góp phần tạo nên cho mùa Giáng sinh.
Tại thành phố Hồ Chí Minh năm nay càng thêm phần ấm áp hơn.
Nhân dịp dự hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao Mekong Lan Thương lần thứ hai tại Siem Reap, Campuchia.
Ngày 23 tháng 12, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh.
Đã có cuộc gặp với Bộ trưởng Ngoại giao Trung Quốc Vương Nghị.
Tại hội nghị, Phó Thủ tướng đề nghị các cơ quan chức năng hai nước sớm triển khai hợp tác nghiên cứu.
đánh giá tác động của các cơ quan chức năng
Của các đập thủy điện cũng như kế hoạch xả nước hợp lý, hiệu quả.
Tăng cường hợp tác quản lý và sử dụng hài hòa, bền vững nguồn nước sông Mekong.
Về vấn đề trên biển, Phó Thủ tướng đề nghị hai bên thực hiện nghiêm túc nhận thức chung.
Của lãnh đạo cấp cao hai đảng, hai nước kiên trì giải quyết tranh chấp Biển Đông.
Bằng biện pháp hòa bình, phù hợp với luật pháp quốc tế, Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1900.
Bên lề hội nghị, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh cũng đã có cuộc gặp.
Với Bộ trưởng Ngoại giao Lào Saleumxay Kommasith, Bộ trưởng Saleumxay Kommasith một lần nữa.
Bày tỏ cảm ơn đối với sự giúp đỡ hiệu quả, chân tình của Việt Nam để Lào hoàn thành xuất sắc.
Vai trò nước chủ nhà ASEAN năm hai nghìn hai mươi.
Thông tin điện tử và viễn thông trong tình hình mới.
Về vấn đề báo chí, Bộ đưa ra những quy định xử phạt đối với những nhà báo.
Những người đứng đầu các cơ quan báo chí có hành vi sai phạm trong việc đưa những thông tin sai sự thật.
Gây ảnh hưởng đến đời sống văn hóa, thuần phong mỹ tục.
Đối với vấn đề quản lý sim giác, tin nhắn rác, Bộ đang tiến hành sửa đổi các quy định của pháp luật.
Theo hướng tăng cường trách nhiệm của các doanh nghiệp viễn thông, tăng chế tài xử phạt.
Quy định chặt chẽ về quản lý thông tin thuê bao, thúc đẩy phát triển thuê bao trả sau.
Bên cạnh đó, Bộ Thông tin Truyền thông cũng nghe những đóng góp của các cơ quan.
Quản lý của từng địa phương và các doanh nghiệp viễn thông để có những biện pháp giải quyết.
Những vấn đề còn tồn đọng trong thời gian tới.
Vừa là nền tảng động lực cho công nghiệp hóa hiện đại hóa, phát triển nhanh và bền vững đất nước nói chung.
và cho ngành công thương nói riêng là khẳng định của các đại biểu tham gia hội nghị.
Tổng kết hoạt động khoa học và công nghệ ngành công thương giai đoạn 2011-2015 diễn ra mới đây tại Hà Nội.
Tại hội nghị, các đại biểu đã đánh giá tổng kết kết quả hoạt động khoa học và công nghệ.
Ngành công thương giai đoạn 2011-2015 và định hướng các nhiệm vụ khoa học và công nghệ.
dự kiến triển khai giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Theo đó, giai đoạn 2011 2015.
Đã có những đóng góp xứng đáng của khoa học và công nghệ.
Của đông đảo đội ngũ những người làm công tác khoa học và công nghệ.
Bám sát các yêu cầu, định hướng phát triển của Đảng, Chính phủ và của ngành.
Góp phần thực hiện tốt các yêu cầu và mục tiêu phát triển của ngành công thương.
Tuy nhiên, bên cạnh đó, tình trạng tụt hậu về khoa học công nghệ so với các nước phát triển trong khu vực.
Và thế giới vẫn chưa được khắc phục, hoạt động khoa học và công nghệ chưa tương xứng.
Chưa đáp ứng được yêu cầu phát triển của sự nghiệp đổi.
Mới, việc huy động nguồn lực của xã hội vào hoạt động khoa học và công nghệ còn khó khăn.
Đầu tư cho khoa học công nghệ còn thấp, hiệu quả sử dụng chưa cao.
Giai đoạn 2016-2020, ngành công thương đặt ra mục tiêu đạt tốc độ tăng trưởng sản xuất công nghiệp.
Bình quân 13% trên năm, giá trị gia tăng công nghiệp đạt 7% trên năm.
Tỷ trọng đóng góp công nghiệp và xây dựng chiếm 42 đến 43% trong GDP cả nước.
Tăng trưởng xuất khẩu bình quân 11% trên năm.
Vừa qua tại.
Hải Phòng, Ban Nội chính Trung ương tổ chức hội nghị giao ban cụm số 2 năm 2016.
Của 13 ban nội chính tỉnh ủy, thành ủy khu vực Đồng bằng Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Hội nghị đã đánh giá những kết quả được về công tác nội chính và phòng chống tham nhũng.
Tại các địa phương trong năm 2016, trong đó tham mưu cho cấp ủy xây dựng.
Ban hành 316 văn bản cụ thể hóa các chủ trương chính sách của Đảng.
Tham mưu cho cấp ủy chủ trương định hướng xử lý 107 vụ việc.
Trong năm 2017, Ban Nội chính các tỉnh.
Thành phố trong cụm tiếp tục tập trung thực hiện tốt 5 nhiệm vụ trọng tâm.
Đồng thời chủ động phối hợp với các cơ quan chức năng thực hiện tốt kết luận.
Của Hội nghị Trung ương 8 khóa 11 về thực hiện chiến lược bảo vệ Tổ quốc.
Trong tình hình mới mà trọng tâm là xây dựng khu vực phòng thủ.
Tại hội nghị, các đại biểu đã thảo luận, đề cập một số những khó khăn trong công tác nội chính.
Đồng thời nêu những cách làm hay, hiệu quả trong việc tham mưu cho cấp ủy lãnh đạo.
Chỉ đạo công tác nội chính trên địa bàn.
Trong phần tin tiếp theo, người trồng hoa Tết tại Phú Yên khôi phục sản xuất sau lũ.
Học sinh vi phạm luật giao thông gia tăng tại Bình Phước.
Những ngày sau lũ rút, trên các cánh đồng hoa Tết tại Phú Yên.
Người nông dân lại tất bật khẩn trương bắt tay vào khôi phục sản xuất để giảm bớt thiệt hại.
Hy vọng vớt vát lại phần nào chi phí.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Tại làng hoa Tết cổ truyền xã Bình Ngọc.
Thành phố Tuy Hòa.
Cũng như bao nông dân khác, mờ sáng, vợ chồng ông Nguyễn Sang ở thôn Ngọc Phước 2.
Xã Bình Ngọc, thành phố Tuy Hòa đã ra vườn hoa Lion hơn một tháng tuổi trơ gốc.
Trên diện tích 3.000 m hai để xới đất, cứu từng cây con bị ngấm nước trong đợt lũ trồng lũ vừa qua.

Xuống đây nó tới hai ba ba cây, bị ngập ba cây rồi.
Thì bây giờ tình hình ở đây thì không có cách nào mà cứu vãn cho được cho bông mà nó vô Tết được.
Chủ yếu là mình sử dụng đó mà sửa sang lại đó vài ngày.
Rồi nó được bao nhiêu đấy.
Chứ còn khả năng thì hầu như là ở đây thì điều phải nói chung là mất trắng.
So với những vườn hoa Tết trong vùng.
Vườn hoa lay ơn của gia đình ông Sang nằm trên cao nên thiệt hại ít hơn.
Những vườn hoa bị ngập sâu dài ngày thì gần như mất trắng do úng nước.
Theo nông dân, trung bình mỗi hectare hoa lay ơn chi phí ít nhất là 100 triệu đồng.
Nay đành ngậm đắng, tự tay phá bỏ để trồng cây khác.
Vì có trồng lại lay ơn cũng không kịp bán hoa Tết.
Sao kịp nữa vậy?
Giờ đi nó mưa đây là sẽ sợ trở đâu mà còn sẽ lại kịp sao cho kịp.
Giống thì 12 triệu rau, xong rồi bữa với là phân thuốc nữa.
Xã Bình Ngọc là vùng trồng rau xanh truyền thống lớn nhất tỉnh Phú Yên.
Năm nào cũng vậy, bắt đầu từ trung tuần tháng 10 âm lịch.
Nông dân chuyển sang trồng hoa lay ơn phục vụ Tết cổ truyền.
Xuất bán ra nhiều tỉnh thành trong nước.
Thế nhưng, đợt mưa lũ kéo dài chưa từng có vừa qua làm tan biến đi tất cả.
Đã bỏ vốn ra đã xuống giống rồi.
Rồi đi mà phá lên đây rồi.
Không có cái phương, không có cái vốn mà có một số phần nào vậy thôi chứ còn.
Nhiều bà con họ cũng không có vốn.
Thì giờ cũng đề nghị ở trên thì giúp đỡ cho một ít vốn.
Quên rồi là giống má gì đó để khôi phục cái sản xuất lại.
Hàng năm, làng trồng hoa lay ơn xã Bình Ngọc, thành phố Tuy Hòa.
Cung cấp từ 8 đến 10 triệu cây cho thị trường hoa Tết.
Trung bình mỗi sào tương đương 1.000 m2 hoa lay ơn nếu nở đúng vào dịp Tết.
Nông dân lãi khoảng 15 triệu đồng.
Nhưng năm nay là năm người trồng hoa ở Phú Yên thiệt hại nặng nề nhất.
Không chỉ hoa lay ơn mà hoa mai cũng thừa nụ, chậm nở.
Đồng nghĩa với không có thu nhập trang trải Tết.
Gần một tuần trở lại đây.
Hàng chục tấn sò lông bị sóng cuốn vào bờ biển Thạch Hải, Thạch Hà, Hà Tĩnh.
Người dân địa phương đã tập trung về đây để vớt lộc trời.
Kiếm thêm thu nhập dịp cuối năm.
Ngay từ sáng sớm, hàng chục người dân địa phương đã tập trung tại bờ biển Hải Thạch.
Để vớt giò lông.
Loại sò này cuốn dưới lớp cát mỏng.
Cứ sau mỗi đợt biển động hay gió mùa thường bị sóng đẩy giạt vào bờ.
Đây là dịp mà người dân ở dọc bãi biển này có thêm nguồn thu nhập.
Theo quan sát của phóng viên, lượng sò dạt vào bờ biển rất lớn.
Chất lớp dài khoảng 6 cm, trắng cả một vùng biển kéo dài hàng km.
Theo người dân địa phương, năm nay số lượng xà lông bị sóng cuốn vào nhiều.
Trung bình mỗi ngày một gia đình vớt được khoảng 5 tạ sò lông.
Về chế biến làm thức ăn nhập cho các nhà hàng quán ăn.
Được biết, loại sò lông ăn rất ngon, ngọt đậm đà, giá mỗi cân giao động từ 10 đến 15 nghìn đồng.
Khi được làm sạch, lấy ruột bán có thể được giá 30 đến 50 nghìn đồng một kg.
Cao su tăng giá trở lại khiến các chủ vườn, công nhân và doanh nghiệp cao su đều vui mừng.
Với hy vọng sẽ có một cái Tết tươm tất hơn.
Từ giữa năm 2014, cao su bắt đầu bị rớt giá mạnh.
Lợi nhuận từ việc bán mủ cao su không đủ cho chi phí chăm sóc và thuê thợ cạo.
Trước tình hình ấy, một số chủ vườn đã lựa chọn chặt bỏ để trồng cây khác.
Hàng chục nghìn công nhân thất nghiệp khi các chủ vườn, chủ trang trại phát triển trong hoàn cảnh cầm chừng.
Giá thu mua cao su hiện nay tại Bình Phước đang ở mức giá khoảng 340.000 đồng một độ.
Theo tính toán của người trồng cao su, với mức giá như hiện nay, nếu trừ chi phí phân bón và công nhân cạo mủ.
Nhà vườn còn thu lãi khoảng 6 triệu đồng một hectare.
Cao su có tuổi đời từ 10 đến 15 năm, toàn tỉnh có diện tích cây cao su lớn nhất nước với hơn 240.000 ha.
Tuyến đường quốc lộ 14 đoạn qua thị xã Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước vốn có tình trạng giao thông phức tạp.
Bởi lưu lượng xe qua lại đông đúc với nhiều loại xe tải trọng lớn, nhưng hiện nay ở đây xảy ra tình trạng.
Có khá nhiều học sinh chưa đủ tuổi sử dụng xe gắn máy vẫn hiên ngang điều khiển xe.
Đến trường gây ra tình trạng ách tắc cho người.
Tham gia giao thông. Chỉ trong một buổi sáng ra quân xử lý vi phạm, lực lượng cảnh sát giao thông tỉnh Bình Phước đã xử.
Lý khá nhiều trường hợp học sinh vi phạm, nguy hiểm thì luôn luôn trực chờ, nhưng lý do mà các em đưa ra để sử dụng xe máy đến trường lại vô cùng đơn giản.
Tại vì nhà em xa, em phải tự đi học. Thì em vừa mới từ trong nhà xe dắt xe ra, nón em có mang nhưng mà chưa đội.
Nhà em không ai chở em đi học, với lại thứ hai là em để đi bộ.
Xa nhà, bố mẹ bận công việc nên không thể đưa đón là những nguyên nhân chính được đưa ra để.
Lý giải cho việc các em học sinh chưa đủ tuổi điều khiển xe máy đến trường. Đặc biệt.
Có nhiều em học sinh còn có những hành động nguy hiểm như thả tay khi điều khiển xe máy hay lạng lách.
Đánh võng. Để giảm thiểu và ngăn ngừa tình trạng trên, lực lượng cảnh sát giao thông đã phải thường.
Xuyên mở những đợt cao điểm ra quân tuần tra kiểm soát và xử lý vi phạm tại một số điểm gần khu.
Vực trường học, đồng thời công tác phối hợp giữa các nhà trường và lực lượng chức năng để tuyên.
Truyền về luật giao thông đường bộ cũng được triển khai từ nhiều năm nay và cũng đã mang lại.
Những hiệu quả nhất định. Rồi các trường nằm trên tuyến quốc lộ 14 rồi đưa cái hình thức mà khi học.
Sinh viên mà vi phạm vô cái buổi chào cờ rồi mình có cái hình thức là.
các em được chấp hành tốt hơn đảm bảo cho khi tham gia trường học đồng thời công tác phối hợp

Sinh khi đi xe máy đến trường thì nguy cơ tai nạn giao thông đe dọa trực tiếp đến tính mạng của chính.
Các em và người đi đường luôn thường trực. Nhà trường và lực lượng cảnh sát giao thông dù có.
Quyết liệt, nghiêm khắc xử lý thì cũng rất khó khăn ngăn chặn được chuyện học sinh đi xe máy đến.
Trường nếu thiếu đi sự giáo dục từ các bậc phụ huynh mà việc trước mắt là không giao xe máy cho các em.
Đến trường. Thưa quý vị và các bạn, Cao Bằng được thiên nhiên ưu đãi với nhiều danh lam thắng cảnh.
Và di tích lịch sử văn hóa. Tiềm năng du lịch của Cao Bằng rất lớn, nhưng thời gian qua vẫn chưa khai.
Từ năm 2009 đến năm 2016, tỉnh Cao Bằng mới chỉ thu hút được hơn 4 triệu lượt khách.
Du lịch. Riêng năm 2016, ngành du lịch doanh thu hơn 140 tỷ đồng, tăng gần 23% so với cùng kỳ năm.
Ngoái, nộp ngân sách 14 tỷ đồng. Tuy lượng khách đến Cao Bằng tăng trưởng bình quân 15% song với.
Những tiềm năng vốn có của Cao Bằng thì điều đó vẫn chưa xứng. Trong thời gian tới, tỉnh Cao Bằng.
Cần đẩy mạnh tiến độ thực hiện các dự án phát triển du lịch, đa dạng hóa các sản phẩm, loại hình.
Du lịch và yếu tố quan trọng nhất vẫn là yếu tố con người để tỉnh thực sự là điểm đến ưa thích.
Của du khách và du lịch trở thành ngành kinh tế mũi nhọn của tỉnh. Ngày 23 tháng 12, Cục Văn hóa Cơ sở.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch phối hợp với Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Hải Dương tổ chức.
Lễ trao giải thưởng cuộc thi và triển lãm tranh cổ động tuyên truyền thực hiện nếp sống văn minh trong lễ hội.
Thông qua các tác phẩm tranh cổ động nhằm tuyên truyền sâu rộng đến mọi tầng lớp nhân dân về vai trò.
Quan trọng của việc thực hiện nếp sống văn minh trong lễ hội, tăng cường công tác quản lý và tổ chức.
Lễ hội, phát huy vai trò chủ thể, năng lực sáng tạo các giá trị văn hóa của nhân dân, bảo tồn và phát huy.
Các giá trị văn hóa truyền thống, phong tục tập quán tốt đẹp của dân tộc, giáo dục truyền thống uống nước.
Nhớ nguồn, tôn vinh người có công với dân với nước, tạo khí thế vui tươi, lành mạnh, đáp ứng nhu cầu hưởng thụ.
Văn hóa tinh thần của nhân dân. Cuộc thi đã thu hút hơn 225 tác giả tham gia với 645 tác phẩm.
Nhân dịp này, ban tổ chức trao thưởng một giải nhất, hai giải nhì, hai giải ba, năm giải khuyến khích và trao một giải phong trào.
Với mong muốn không ngừng hoàn thiện trong công tác kinh doanh và dịch vụ khách hàng, ngày 22 tháng 12.
Tổng công ty Điện lực Hà Nội và Tổng công ty Điện lực miền Bắc đã tổ chức hội nghị tri ân khách hàng sử dụng điện.
Với sự tham dự của các cơ quan đại diện ngành điện.
Đại diện của khách hàng đến từ các địa phương.
Đây là dịp gặp gỡ giữa khách hàng và ngành điện, tri ân sự phối hợp hỗ trợ, giúp đỡ của khách hàng trong thời gian qua.
Lắng nghe những ý kiến đóng góp, trao đổi từ khách hàng.
Nhiều hoạt động thiết thực hướng đến khách hàng cũng đã được triển khai trong tháng.
Như chương trình thi đua gia đình tiết kiệm điện tại 27 tỉnh thành miền Bắc.
Thay bóng đèn sợi đốt bằng bóng đèn tiết kiệm điện, chương trình hiến máu nhân đạo.
Tặng quà ủng hộ cho bà con lũ lụt miền Trung.
Trong phần tin quốc tế, không tặc cướp máy bay Libya đòi trả tự do cho con trai ông Gaddafi.
Chuyến tàu Giáng sinh đặc biệt tại Pakistan.
Chở 118 người từ Libya bị buộc chuyển hướng tới Manta đã đưa ra yêu sách đòi trả tự do cho con trai của nhà lãnh đạo Libya.
Truyền hình nhà nước Malta đưa tin.
Hai kẻ tấn công máy bay Libya có lựu đạn và đe dọa cho nổ tung máy bay này.
Phi công lái máy bay A320 của hãng hàng không Afriyad Airways chở 118 người đã thông báo với tháp kiểm soát không lưu.
Ở sân bay Mitiga của Tripoli, Libya rằng máy bay này đã bị không tặc.
Theo các nguồn tin, không tặc tự nhận mình là người ủng hộ lãnh đạo Gaddafi.
Và sẽ thả tự do cho các hành khách nếu yêu cầu của hắn được đáp ứng.
Chiếc Airbus A320 sau đó được cho là đã.
Phải chuyển hướng để hạ cánh xuống Manta.
Sau 4 tiếng căng thẳng, đến 21 giờ tối hôm qua, Thủ tướng Malta Joseph Muscat cho biết.
Toàn bộ 118 người trên máy bay đã được thả, hai kẻ không tặc đã đầu hàng.
Bộ Thương mại Trung Quốc khẳng định quan hệ thương mại giữa nước này với Mỹ sẽ không thay đổi.
Kể cả sau khi Tổng thống đắc cử Donald Trump nhậm chức vào tháng 1 năm sau.
Tuy nhiên, Trung Quốc cũng cảnh báo Mỹ về những động thái có nguy cơ gây phương hại.
Từ các mối quan hệ thương mại song phương.
Người phát ngôn của Bộ Thương mại Trung Quốc tuyên bố mối quan hệ kinh tế và trao.
Đổi thương mại giữa Mỹ và Trung Quốc được thiết lập trên nền tảng những lợi ích chung.
Và điều này sẽ không thay đổi. Tuy nhiên, phía Trung Quốc nhấn mạnh rằng phía Mỹ không nên làm.
Bất cứ điều gì ảnh hưởng tiêu cực đến mối quan hệ kinh tế song phương như áp đặt thêm các hàng rào.
Thuế quan, bởi điều này gây hại cho lợi ích của cả hai bên. Trước đó, Bắc Kinh đã tuyên bố sẽ kiên.
Quyết bảo vệ các quyền và lợi ích của nước này trong khuôn khổ Tổ chức Thương mại Thế giới WTO.
Nếu ông Trump thực hiện các chính sách ảnh hưởng tới các hàng hóa sản xuất tại Trung Quốc.
Chính phủ Ả Rập Xê Út cho biết dự kiến sẽ cắt giảm ngân sách quốc phòng năm 2017 trong bối cảnh.
Kinh tế đang gặp nhiều khó khăn do giá dầu giảm mạnh trong thời gian dài vừa qua.
Theo thông báo của chính phủ Ả Rập Xê Út, ngân sách quốc phòng của nước này dự kiến sẽ giảm gần 11%.
Xuống còn 51 tỷ đô la trong năm 2017.
Hơn 57 tỷ đô la trong năm 2016. Tháng 3 năm ngoái, Ả Rập Xê Út đã dẫn đầu liên minh quân.
Sự Ả Rập tiến hành chiến dịch không kích chống lại phiến quân Houthi và các lực lượng đồng minh.
Trung thành với cựu Tổng thống Ali Abdullah Saleh ở Yemen. Giới phân tích ước tính sự can dự quân.
Sự của Riyadh tại Yemen có thể tiêu tốn hàng tỷ đô la. Trong năm qua, Ả Rập Xê Út đã cắt giảm.
Đáng kể thâm hụt ngân sách khi con số này của năm 2016 ước vào khoảng 79 tỷ đô la so với 98 tỷ.
Đô la thâm hụt năm 2015. Mức thâm hụt ngân sách năm 2017 dự kiến sẽ tiếp tục giảm xuống mức 53 tỷ.
Đô la. Tại cuộc họp báo cuối năm 2016 vừa được tổ chức tại Trung tâm Thương mại Quốc tế ở Moscow.
Tổng thống Vladimir Putin cho biết Nga đã nỗ lực rất nhiều để hiện đại hóa lực lượng tên lửa hạt.
Nhân, lực lượng vũ trang để sẵn sàng đối phó với Mỹ trong lĩnh vực vũ khí hạt nhân.
Nga đã đưa vào sử dụng các tàu ngầm hạt nhân chiến lược với các tên lửa mới cũng như các hệ.
Thống dùng cho máy bay. Ông Putin nhấn mạnh Nga buộc phải làm điều này để đáp trả những thách.
Thức của Mỹ trong lĩnh vực vũ khí hạt nhân, bởi chính Mỹ năm 2001 đã đơn phương rút khỏi hiệp.
Định về phòng thủ tên lửa, vốn được coi là nền tảng cho toàn bộ hệ thống an ninh quốc tế.
Tổng thống Nga cho rằng hành động của Nga hoàn toàn phù hợp với tất cả các thỏa thuận về hạn.
Chế vũ khí tiến công chiến lược và các thỏa thuận khác. Tổng thống Putin cũng khẳng định Nga sẽ không.
Phung phí tiền bạc cho chạy đua vũ trang. Ông cũng cho biết năng suất lao động trong tổ hợp công nghiệp.
Quốc phòng Nga đang phát triển bùng nổ. Các hoạt động chào mừng lễ Giáng sinh đang diễn.
Ra ở khắp các quốc gia trên thế giới. Tại Pakistan, một chuyến tàu Giáng sinh đặc biệt vừa.
Được đưa vào hoạt động, mang theo thông điệp hòa bình giữa các cộng đồng tôn giáo ở nước này.
Đây là chuyến tàu đầu tiên ở Pakistan dành riêng cho lễ Giáng sinh của người Thiên Chúa giáo.
Cộng đồng 4,5 triệu dân, song lại chiếm thiểu số trong dân số nước này. Với tên gọi Giáng sinh.
Hòa Bình, các toa tàu được trang hoàng rực rỡ không chỉ với các biểu tượng đặc trưng của dịp.
Lễ này mà còn có cả hình ảnh quảng bá các địa điểm du lịch thiên nhiên, văn hóa và tôn giáo.
Cũng như các di sản lịch sử của Pakistan. Chuyến tàu được kỳ vọng sẽ nhân rộng tình.
Hữu nghị giữa các cộng đồng người Hồi giáo và Thiên Chúa giáo, cũng như đề cao vai trò quan.
Trọng của các cộng đồng thiểu số trong sự phát triển và thịnh vượng của đất nước.
Theo lịch trình, sau khi xuất phát từ một thành phố lân cận thủ đô Islamabad, tàu Giáng sinh.
Hòa bình sẽ chạy xuyên khắp đất nước Pakistan và kết thúc hành trình tại thành phố cảng Karachi.
Ở miền Nam vào ngày cuối cùng của năm 2016. Cá hồi bơi qua đường nghe có vẻ khá kỳ lạ.
Thế nhưng ít ai biết được rằng đây là cảnh tượng diễn ra mỗi năm một lần ở dọc sông Skokomish.
Thuộc bang Washington của Mỹ.
đàn cá hồi này trở về thị trường của afghanistan
Trở về từ Thái Bình Dương và buộc phải bơi qua đường để tìm về dòng kênh phụ nơi chúng được sinh.
Ra. Mục đích cuối cùng của hành trình nguy hiểm này là để cá hồi đẻ trứng hoặc tìm bạn tình trong.
Mùa giao phối. Đặc biệt, hành vi kỳ lạ này chỉ xuất hiện ở loài cá hồi chum chứ không có ở bất.
Cứ loài cá nào khác. Theo các nhà nghiên cứu, hành động này có thể bắt nguồn từ sự thôi thúc.
Tìm kiếm bạn tình cũng như chu kỳ sinh sản đã cận kề. Tuy nhiên, việc đi tắt này khá nguy hiểm bởi việc bơi.
Với mực nước thấp như vậy sẽ khiến toàn bộ phần thân trên của cá nổi lên khỏi mặt nước trong một thời.
Gian dài, đòi hỏi những chú cá phải thật khỏe, nếu không sẽ thiếu oxy và chết giữa đường. Chưa.
Kể đàn cá còn có thể bị ô tô đâm trúng hoặc làm mồi cho một số động vật khác.
Những thông tin vừa rồi đã khép lại chương trình Thời sự sáng của Truyền hình Nhân dân. Cảm ơn sự.
Quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn. Chúc quý vị và các bạn có một ngày nghỉ cuối tuần vui vẻ.